Cũng trong ngày hôm nay, Bộ Y tế đã có công văn hỏa tốc gửi Ủy ban nhân dân 9 tỉnh thành phố gồm Nam Định, Cao Bằng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Đắk Lắk, Tiền Giang, Lâm Đồng, Cần Thơ, Kiên Giang.
Về việc khẩn trương đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Theo đó, nếu đơn vị nào không hoàn thành kế hoạch tiêm chủng vaccine theo chỉ đạo.
Thì lãnh đạo các đơn vị phải chịu trách nhiệm trước pháp luật và trước Thủ tướng Chính phủ.
Trước đó vào ngày 22 tháng 6, Bộ Y tế cũng đã có công văn khẩn gửi Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Về việc khẩn trương hoàn thành tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.